Tại Lào Cai và Quảng Nam, các trường hợp tiếp xúc gần với bệnh nhân mắc COVID-19 số 950.
Đã từng đến du lịch tại Sapa và 154 nhân viên của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Quảng Nam.
Có tiếp xúc với bệnh nhân 964 là nhân viên bộ phận hành chính thuộc khoa dinh dưỡng của trung tâm này.
Đã có kết quả âm tính với SARS-CoV-2.
Theo nhận định, thời gian bệnh nhân 950 đi du lịch ở Sapa đến khi xác nhận bệnh là 26 ngày.
Khả năng mang mầm bệnh khi đến Lào Cai là rất thấp.
Nhưng trong tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp, tỉnh Lào Cai khuyến cáo người dân không được chủ quan.
Cần nghiêm túc thực hiện các biện pháp phòng dịch khi có dấu hiệu ho sốt, đau họng.
Cần báo ngay cho cơ quan y tế để được hỗ trợ hướng dẫn.
Còn tại Quảng Nam, ngoài 154 nhân viên của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Quảng Nam.
Hiện 6 trường hợp tiếp xúc gần F1 với bệnh nhân 964 đã được đưa vào khu cách ly tập trung.
và đều có kết quả xét nghiệm âm tính.
Ngày 16 tháng 8, ngành y tế tỉnh cũng lấy mẫu xét nghiệm lực lượng trực tiếp tham gia phòng chống dịch.
Như đội phản ứng nhanh của tỉnh, Đoàn Thanh niên tỉnh, Hội Liên hiệp Phụ nữ tỉnh và Văn phòng Sở Y tế.
Đều đã có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2.